Sáng nay ngày 20 tháng 10, kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 sẽ khai mạc tại nhà Quốc hội.
Theo chương trình thì Quốc hội sẽ làm việc trong thời gian 26 ngày và dự kiến bế mạc vào ngày 23 tháng 11.
Tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ tập trung phần lớn dành thời gian cho công tác xây dựng pháp luật.
Theo dự kiến, sáng nay, sau phiên họp chủ bị thảo luận và biểu quyết thông qua chương trình.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân phát biểu khai mạc kỳ họp.
Tiếp đó, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc trình bày báo cáo về đánh giá kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2016.
Quyết định kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2017.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân trình bày báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân.
Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh trình bày báo cáo thẩm tra về đánh giá kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2016.
Quyết định kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2017.
Theo thông lệ, kỳ họp cuối năm của Quốc hội thường tập trung nhiều hơn cho việc xem xét, quyết định đối với các vấn đề kinh tế xã hội của đất nước.
Tuy nhiên, kỳ họp này, công tác xây dựng pháp luật được quan tâm và chú trọng.
Cử tri cả nước kỳ vọng Quốc hội sẽ có nhiều đổi mới trong công tác xây dựng luật để luật sau khi được thông qua thực sự đi vào cuộc sống.
Mong muốn là tất cả các đại biểu Quốc hội được nhân dân cả nước tín nhiệm bầu, thay mặt nhân dân cả nước.
Dành trí tuệ để đóng góp hết sức mình, trách nhiệm cao trước dân để thảo luận các cái luật.
Làm sao khi luật đã ban hành rồi thì nó đi vào cuộc sống cho nó phù hợp với tình hình đất nước và tình hình quốc tế.
Sợ là bây giờ luật ban hành ra xong khi đi vào cuộc sống nó lại khập khiễng, nó lại mâu thuẫn với cuộc sống.
Mà luật không phải chúng ta muốn sửa là sửa được.
Quốc hội là một cái cơ quan lập pháp và cái cơ quan mà giám sát.
Cái thi hành pháp luật trên toàn quốc.
Vừa qua thì phải nói là có một cái khối lượng là luật pháp rất là nhiều.
Nhưng mà tôi mong muốn lần này làm sao là Quốc hội phải giám sát chặt chẽ cái việc triển khai thực hiện luật pháp.
Vừa qua, hiến pháp pháp luật đã quy định rất nhiều.
Nhưng mà cái biến thành cái cuộc sống hàng ngày ấy, thì tôi cho rằng là cái hiệu quả.
Còn ít lắm.
Theo dự kiến, Quốc hội sẽ dành khoảng 16 ngày để xem xét thông qua 4 dự án luật, một nghị quyết.
Cho ý kiến về 12 dự án luật, một nghị quyết và dành khoảng 10 ngày làm việc cho công tác giám sát và quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước.